Sáng nay 24 tháng 12, phiên tòa xét xử sơ thẩm 14 bị cáo trong vụ án Mobile Phone mua AVG bước vào giai đoạn cuối của quá trình tranh tụng.
Các bị cáo nói lời sau cùng trước khi tòa tiến hành nghị án. Tòa sẽ tuyên án vào 9 giờ ngày 28 tháng 12 tới.
Là bị cáo đầu tiên được nói lời sau cùng tại phiên tòa, ông Nguyễn Bắc Son thừa nhận sai phạm xảy ra khi Mobile Phone mua cổ phần AVG là đặc biệt nghiêm trọng.
Ông này nhận trách nhiệm người đứng đầu và ông đã nhận hình thức kỷ luật nghiêm khắc nhất.
Ông Son kính đề nghị hội đồng xét xử và viện kiểm sát xem xét mong muốn của các bị cáo, giảm mức án tối đa cho bị cáo Trương Minh Tuấn, Phạm Đình Trọng, Lê Nam Trà và Cao Duy Hải.
Còn đối với các bị cáo khác, ông Son mong tòa xem xét khoan hồng hoặc có hình phạt nhẹ nhất có thể để họ sớm trở về tiếp tục đóng góp.
Cuối cùng, bị cáo sinh năm 1953 mong hội đồng xét xử xem xét các tình tiết giảm nhẹ để cho ông được hưởng khoan hồng, để ông có án thấp nhất ở mức có thể.
Cựu Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Trương Minh Tuấn gửi lời xin lỗi với mọi người và thừa nhận bản thân xứng đáng với việc đối mặt với hình phạt.
Qua phiên tòa này, cựu Bộ trưởng mong muốn cơ quan liên quan hoàn thiện hơn hệ thống quy định pháp luật, sự phối hợp giữa các cơ quan quản lý nhà nước về hướng dẫn thực hiện dự án và quy chế làm việc.
Ông Tuấn mong muốn nhận được sự khoan hồng hơn nữa từ hội đồng xét xử.
Đối với bị cáo Phạm Nhật Vũ, vì lý do sức khỏe nên cựu chủ tịch AVG từ bệnh viện đã gửi đơn đến hội đồng xét xử, xin được vắng mặt tại phiên tòa, kể cả hôm tuyên án.